Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, dù ở cương vị nào, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười cũng luôn hoàn thành xuất sắc trọng trách trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tận tâm, tận lực vì nước, vì dân.
Đặc biệt, nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười khi ở cương vị người lãnh đạo cao nhất của Đảng trong những năm đầu đổi mới đất nước đã quyết liệt, quyết đoán và vững vàng trèo lái con đường đổi mới của Việt Nam.
Thời kỳ của ông cũng đánh dấu thời điểm mở ra một cục diện mới trong đối ngoại của Việt Nam, mang lại thành tựu lớn cho cả chiến lược 10 năm 1991-2000 và đặc biệt là sự tăng trưởng lớn về kinh tế, văn hóa, xã hội trong kế hoạch năm.
Năm 1991 1995. Năm 1991, Đại hội 7 của Đảng diễn ra trong bối cảnh quốc tế phức tạp.
Sự khủng hoảng trầm trọng của chế độ xã hội chủ nghĩa ở Đông Âu và Liên.
đại hội bảy của đảng diễn ra trong bối cảnh quốc tế phức tạp
đại hội bảy của đảng diễn ra trong bối cảnh quốc tế phức tạp
Phát triển kinh tế xã hội, tăng cường ổn định chính trị, đẩy lùi tiêu cực và bất công xã hội, đưa nước ta cơ bản thoát khỏi tình trạng khủng hoảng hiện nay.
Từ Đại hội 7 của Đảng, Việt Nam bước đầu hình thành nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đồng chí Đỗ Mười, người lãnh đạo cao nhất của Đảng, cùng Trung ương Đảng lựa chọn chiến lược đổi mới của Việt Nam thời điểm đó, phát huy nội lực và tận dụng tối đa nguồn lực từ bên ngoài.
Lúc đấy là Tổng Bí thư Đỗ Mười đã đưa ra phương án là phải.
Khai thác tối đa nội lực. Và chúng ta có khẩu hiệu lúc ấy là phát huy nội lực và coi trọng ngoại lực.
Và đồng thời phải thúc đẩy để mở cửa, để thu hút nguồn lực từ bên ngoài.
Và lúc đấy là đưa ra một cái chiến lược cho cái đại hội của đại hội 7.
Đó là vấn đề phát huy nội lực và tận dụng tối đa nguồn lực từ bên ngoài.
Và đưa ra quyết sách về nội lực thì phải cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Phải phát triển khu vực kinh tế tư nhân rồi về ngoại lực để phải thu hút đầu tư nước ngoài và thu hút.
Cái nguồn vốn viện trợ từ bên ngoài. Cổ phần hóa doanh nghiệp là điều khiến nguyên Tổng Bí thư trăn trở.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười ví quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp của ta.
Giống như người chống gậy lội nước, vừa đi vừa dò đường để cuối cùng tìm ra con đường tốt nhất.
Kinh tế quốc doanh và kinh tế nhà nước là chủ đạo. Thế trong quá trình tiến hành cổ phần hóa, đấy là một nguyên tắc cơ bản. Nhà nước phải giữ cái vốn tối thiểu là 51%. Bước đi đầu tiên ý, thì nên cổ phần hóa những doanh nghiệp làm ăn thua lỗ, không có hiệu quả mà cũng không phải là đáp ứng nhu cầu thiết yếu của nhân dân. Đánh cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
nguyên tổng bí thư đỗ mười vì quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp của ta giống như người chống gậy lội nước
Với tư tưởng cải cách mở cửa mạnh mẽ, với những biện pháp chủ trương cụ thể.
Tạo nên cục diện mới trong đối ngoại của Việt Nam, đa phương hóa quan hệ quốc tế.
Dấu ấn về Tổng Bí thư Đỗ Mười không thể không nói đến ý kiến quyết định của đồng chí.
Đối với việc Việt Nam gia nhập ASEAN, bước mở đầu quá trình đưa Việt Nam hội nhập với khu vực và thế giới.